Đội kiểm soát Cục Hải quan tỉnh Cao Bằng đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển gần 1.000 con giống gia cầm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc vào Việt Nam tiêu thụ.
Lô hàng bao gồm 500 con gà và hơn 400 con vịt giống, tất cả đều không có giấy tờ hợp pháp.
Qua đấu tranh, đối tượng khai là Vương Quốc Hùng, sinh năm 1992, trú tại huyện Hòa An, thành phố Cao Bằng, khai vận chuyển từ khu vực cột mốc 734, thị trấn Hùng Quốc, huyện Trà Lĩnh.
Về các chợ trong nội địa để tiêu thụ. Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ lô hàng trên để xử lý và bàn giao cho ngành chức năng tiến hành tiêu hủy theo quy định pháp luật.
Theo thông tin từ lực lượng chống buôn lậu Cục Hải quan Cao Bằng, trước đó ngày 15 tháng 1, tại huyện Bảo Lạc, đội kiểm soát Cục Hải quan Cao Bằng đã phối hợp cùng các lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ lô hàng 90.000 quả trứng gia cầm nhập lậu từ Trung Quốc vào địa bàn để tiêu thụ.
Trước tình hình dịch cúm gia cầm có thể bùng phát trên diện rộng, Cao Bằng cần siết chặt hơn nữa sự kiểm tra, kiểm soát để đảm bảo an toàn cho đàn gia cầm và ổn định cuộc sống người dân trên địa bàn tỉnh.